Tính từ ngày 31 tháng 7 đến ngày 5 tháng 8, mưa to, lốc xoáy đã làm thiệt hại nặng nề về nhà cửa.
Và sụt lở nghiêm trọng đe dọa đến sự an toàn tính mạng và ảnh hưởng đến sản xuất của người dân trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Sóc Trăng, Ban.
Căn nhà trên địa bàn tỉnh bị thiệt hại, trong đó thiệt hại do rông lốc mưa lớn là 351 căn.
Do sạt lở sụt lún 9 căn, có 79 căn sập hoàn toàn, 272 căn nhà bị tốc mái, 9 căn nhà bị sạt trôi xuống sông.
Tỉnh Sóc Trăng cũng đã xảy ra nhiều vụ sạt lở, nhất là ở các địa phương ven sông ven biển.
Có hệ thống sông ngòi kênh rạch chằng chịt như các huyện Kế Sách, Long Phú, Cù Lao Dung và thị xã Vĩnh Châu.
Làm nhiều đoạn đê sông, đê biển, đường giao thông bị sạt lở sâu vào đất liền.
Toàn tỉnh có hơn 20 khu vực có nguy cơ sạt lở cao với tổng chiều dài gần 40 km.
Tỉnh Sóc Trăng cũng đang khẩn trương triển khai hỗ trợ thiệt hại cho đối tượng thuộc hộ nghèo, hộ cận nghèo và hộ trung bình có khó khăn bị thiệt hại do mưa lớn lốc xoáy vừa qua.